xin hỏi ai sẽ được hướng lợi nhiều nhất khi di dời bến xe miền đông ra khỏi nội đô các doanh

câu trả lời nghe phú phàng nhưng tiếc rằng đó là sự thật
Câu trả lời nghe phũ phàng nhưng tiếc rằng đó là sự thật.
Thực tế trên hoàn toàn có cơ sở khi mà xung quanh bến xe miền Đông cũ hiện nay.
Xe dù bến cóc hoạt động còn nhộn nhịp hơn trong bến, chứ chưa cần chờ đến lúc di dời.
Thanh tra giao thông, lực lượng mũi nhọn của Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Công bố một bản báo cáo khiến các doanh nghiệp vận tải bất bình. Đó là trên toàn thành phố.
Vẫn còn 114 điểm đón trả khách trái phép, tăng 31 điểm so với năm ngoái.
Đồng ý việc dẹp nạn xe dù bến cóc phải phối hợp với cơ quan chức năng khác cùng xử lý. Nhưng.
Rõ ràng điều này cho thấy thanh tra giao thông đã bất lực khi nạn xe dù bến cóc không những giảm mà.
Còn tăng nhanh.
Hoặc trong khuôn viên trụ sở và có 6 điểm hoạt động đón trả khách tại cái khu vực cây xăng.
Tuyến đường, bãi xe. Một đó, thì có người thì.

8 là tăng 6, quận 5 là 47 điểm. Tăng.
Về phía đơn vị quản lý bến xe, cho tới thời điểm này cũng.
Còn nhiều trăn trở khi nhiều bất cập chưa được giải quyết.
Cái đường xung quanh thì các anh chị cũng đã thấy đó, đường số 13, đường Hoàng Hữu Nam, đường A8 và các đường D xung quanh ấy, thì nó cũng chưa là kết nối hẳn ra giao thông, cho nên là nó sẽ gặp những cái ách tắc và những cái.
Theo thông tin từ phía Sở Giao thông Vận tải tp hcm, để đảm bảo thuận lợi cho việc di dời.
Cũng như tính toán cân nhắc các ý kiến của các doanh nghiệp vận tải.
Khả năng di dời bến xe miền Đông sẽ lui lại vào thời điểm thích hợp hơn.
Thưa quý vị, những năm gần đây, ăn chay không chỉ giới hạn trong ý nghĩa tâm linh.
Mà đã trở thành trào lưu sống xanh nhằm đảm bảo sức khỏe.
Đặc biệt mùa Vu Lan năm nay, quan niệm người dân ăn chay để tưởng nhớ công ơn của ông bà cha mẹ.
Ngay từ bắt đầu tháng 7 âm lịch thì các điểm bán thực phẩm chay tại thành phố Hồ Chí Minh đã nhộn nhịp hơn.
Tháng 7, Vu Lan mùa báo hiếu là dịp để cả gia đình sum họp cùng nhau thưởng thức món chay theo truyền thống.
Uống nước nhớ nguồn quý báu của người Việt Nam.
Và ăn chay như một cách báo đáp công ơn sinh thành dưỡng dục của cha mẹ.
Và hiện nay ngày càng có nhiều người dân chọn ăn chay vì sở thích.
Ghi nhận tại tp hcm thời gian này, ngoài những cửa hàng bán nguyên liệu thực phẩm chay tập trung nhiều khách hàng.
Mà những quán ăn, nhà hàng chuyên các món chay cũng luôn nhộn nhịp.
Lượng khách tăng dần từ đầu tháng 7 âm lịch, có nơi lượng khách tăng hơn 30%.
Ăn chay nay được 2 năm rồi.
Trước mắt tôi cũng không nghĩ gì nhưng mà ăn chay thấy có lợi cho sức khỏe.
Bởi vì tôi ăn chay bình thường mỗi ngày.
Người ăn chay hầu như là chị thấy là cái xu hướng mới mà nó phát triển dữ dội lắm.
Giờ ăn chay phong phú, không phải như rau luộc nước tương như hồi xưa nữa.
Tháng 7 là tháng mình Vu Lan báo hiếu, mình ăn để mình bớt cái sát sanh hại vật á.
Thì cái phước đó mình có thể mình nguyện mình cầu cho cha mẹ mình sống được bình an.
Hoặc cái người chết được siêu thoát.
Ăn chay thường xuyên, nhiều người lựa chọn tự mua nguyên liệu.
Nấu ở nhà.
Nhiều người thích ăn chay ở các quán, nhà hàng chay cùng gia đình bạn bè.
Tuy nhiên, người dân cần chú ý lựa chọn thực phẩm an toàn.
Có nguồn gốc xuất xứ để đảm bảo sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Để có một mùa Vu Lan ý nghĩa và an vui.
Làng dệt Bảy Hiền thuộc quận Tân Bình, tp Hcm.
Từng vang danh một thời là làng nghề truyền thống của những người con đất Quảng.
Trải qua biết bao nhiêu thăng trầm.
Nhiều người dân nơi đây vẫn giữ gìn làng nghề này.
Của cha ông để gắn bó như một hành trang.
Mà họ đem vào trong đất Sài Gòn để lập nghiệp trong suốt gần 100 năm qua.
Thế nhưng theo thời gian, làng nghề này hiện đang dần đi vào quên lãng. Làm từ hồi ông bà.
Hoài, chỉ thay là thay mấy cái phụ tùng bằng gang bằng sắt thôi, chứ còn cái khung gỗ cứ vậy đó để vậy hoài thôi. Nói chung về cái này nó cũng có nhiều cái nó nặng lắm chứ không phải là nó nhẹ nhàng.
Chỉ có đứng coi suốt nó nhẹ thôi chứ nhiều khi nhiều cái nó còn nặng nề lắm.
Nó rất là cực.
Nếu mà để muốn cho có hàng thành phẩm nhiều.
Phải thức đêm, dậy sớm, thức đêm hôm.
Thì nó mới có hàng nhiều.
Tại vì cái máy này là máy bán tự động chứ không phải là tự động.
Nếu mà một ngày dệt bình thường á, dệt cũng khoảng 10 tiếng, mười mấy tiếng là ngày được 50 mét.
Với máy nước phải được mấy trăm mét.
Cũng tùy theo máy chạy nhanh hay chạy chậm.
Nếu mà chạy nhanh thì nó mau hết suất.
Nó quen rồi, mình làm nó quen rồi.
Thì mình nhắm nhắm thời gian bao lâu thì mình lại mình ngó ngó chừng chừng.
Mình giữ rồi mình để mình đổi suất khác.
Với lại cũng phải canh chừng.
Thấy nó bị lỗi gì là phải nghỉ.
Phải ngừng lại để mình làm.
Như cái máy gỗ này là dệt phi bóng, xoa dày.
Nói chung là cũng dệt mấy cái mặt hàng mà mỏng mỏng mỏng vậy thôi.
Còn cái máy kim là dệt hàng thun.
Máy hiện đại thì nó nhiều tiền hơn.
Thứ nhất, nó phải cần cái không gian rộng hơn.
Thứ hai nữa là nó còn tùy vào cái gia đình nữa.
Ví dụ cái đời sau con cái nó không làm nữa.
Lai rai ở trong khu vực này thì cứ lâu lâu.
Cứ có nhà bán mấy, nhà bán từ.
Thấy vắng vẻ, tiếng dệt nó lần lần nó.
Nó vắng lần, nó im lặng.
Tôi thấy cũng khó, cũng thấy trong người mình nó buồn buồn.
Nếu như trước đây, nhờ vào nghề dệt truyền thống.
Những gia đình xứ Quảng tại làng dệt Bảy Hiền.
Đều có cuộc sống sung túc.
Thì một vài năm trở lại đây.
Sản phẩm vải mộc nơi đây đã bị hàng Trung Quốc.
Lấn át cả về giá thành và mẫu mã.
Những thước vải danh tiếng ngày nào.
Giờ lại phải chịu làm hàng lót.
Có thể nói là bỏ 80% rồi đó.
Tức là người ta đi làm những công việc nhẹ nhàng thôi.
Nó không có làm như bu vào cái nghề này nữa.
Như nguồn sợi mà nó bấp bênh lắm.
Nó không có ổn định.
Chủ yếu là sợi đây là nhập bên Trung Quốc thì nhiều.
Còn hàng Việt Nam thì cái giá thành nó cao quá.
Người ta không có mua được.
Nhiều khi sợ Trung Quốc nó biến động là.
Máy cũng phải nghỉ.
Chắc mình thì ráng làm thôi.
Chứ nó đời con mình thì chắc không có làm đâu. Nó.
Từ từ nó sẽ mai một thôi.
Chứ không có nó mà nó tồn tại thì chắc không biết bao lâu.
Cái nghề này mình theo từ đời cha đời ông mình rồi.
Giờ mình bỏ thì thấy cũng buồn.
Nhưng mà thôi.
Cuộc sống mà, con mình sao thì mình chịu vậy thôi.
Còn mình không làm nữa thì mình nghỉ.
Những thương hiệu vải nổi tiếng một thời như Phúc Trang.
Trương Tôn, Quỳnh Giai đang đi vào dĩ vãng.
Những con đường sầm uất ngày nào giờ cũng lặng tiếng thoi đưa.
Tiếng máy dò xình xịch.
Mặc dù vậy.
Làng dệt Bảy Hiền vẫn luôn là một dấu ấn kinh tế văn hóa đậm nét của quê hương xứ Quảng trên vùng đất Sài Thành. Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Bây giờ đây thì Hoàng Trí xin.
Mời quý vị chúng ta sẽ cùng quay trở lại trường quay của truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội.
Để cùng tiếp tục theo dõi những thông tin trong bản tin an ninh 24.
Thưa quý vị và các bạn.
Hôm qua tại tỉnh Lào Cai.
Công an tỉnh Lào Cai đã long trọng tổ chức buổi gặp mặt.
Nhân kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
mười chín tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
mười chín tháng tám năm hai nghìn mười chín
Và 72 năm ngày thành lập Công an tỉnh Lào Cai.
mười hai tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi bảy
Hai tháng 8 năm 2019.
Có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Văn Vịnh.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy Lào Cai.
Các đồng chí lãnh đạo Tỉnh ủy.
Hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và các ban ngành của tỉnh.
Trải qua 72 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng công an tỉnh Lào Cai đã không ngừng lớn mạnh.
Luôn trung thành tuyệt đối với Đảng.
Với chính quyền.
Gắn bó máu thịt với nhân dân.
Thực hiện tốt các mặt công tác.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia.
giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Tỷ lệ khám phá án hàng năm đạt 85.
Các vụ trọng án nhiều năm đạt 100.
Công an tỉnh Lào Cai.
Luôn xứng đáng với vai trò.
Là nòng cốt tiên phong.
Đã làm tốt công tác tham mưu.
Cho các cấp ủy.
Thực hiện có hiệu quả các chỉ thị.
Nghị quyết của Đảng.
Về bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Nhân dân các dân tộc trong tỉnh.
Ghi nhận những thành tích.
Mà công an tỉnh Lào Cai.
Đã đạt được trong 72 năm qua.
Và luôn luôn đặt niềm tin.
Vào công an tỉnh.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Và tin tưởng công an tỉnh nhà.
Sẽ tiếp tục lập thêm nhiều chiến công.
Xuất sắc hơn nữa.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành.
Ghi nhận và đánh giá cao.
Những nỗ lực.
Cố gắng của các thế hệ cán bộ.
Chiến sĩ công an tỉnh Lào Cai.
Biểu dương những thành tích xuất sắc.
Mà công an tỉnh đạt được.
Trong suốt 72 năm qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh.
Với bề dày 72 năm.
Xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Công an tỉnh Lào Cai chúng ta tin tưởng.
Sẽ tiếp tục phát triển.
Để chúng ta xây dựng lực lượng công an của chúng ta.
Thực sự là thanh bảo kiếm của Đảng.
Của nhà nước.
Và của nhân dân.
Phối hợp hiệp đồng chặt chẽ.
Với quân đội nhân dân.
Các ngành, các lực lượng.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Góp phần xây dựng lực lượng.
Và chúng ta thực hiện có hiệu quả hơn.
Để chủ động hơn.
Để đảm bảo công tác an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, xây dựng.
Tỉnh Lào Cai của chúng ta phát triển nhanh.
Bền vững trong cái bối cảnh chúng ta.
Chủ động hội nhập quốc tế, toàn cầu hóa hiện nay.
Nhân dịp này đã có 44 tập thể cá nhân.
Vinh dự được nhà nước.
Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Tặng thưởng về thành tích xuất sắc.
Trong đó có 3 huân chương chiến công hạng ba.
Của Chủ tịch nước.
Bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Hai bằng khen của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Kỷ niệm chương vì sự nghiệp.
Phát triển tỉnh Lào Cai.
Thưa quý vị, thời gian qua việc đưa.
Công an chính quy tăng cường đảm nhiệm.
Các chức danh công an xã đã được triển khai.
Ở các địa phương trên cả nước.
Đây là một chủ trương lớn đáp ứng yêu cầu.
Theo đề án của Bộ Công an sắp xếp tinh gọn.
Bộ máy theo hướng bộ tinh tỉnh mạnh.
Huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Với những bước chuẩn bị kỹ càng theo lộ trình.
Lựa chọn cán bộ có đủ kinh nghiệm.
Năng lực. Mặc dù mới được tăng cường về cơ sở.
Nhưng với sự cầu thị tinh thần.
Trách nhiệm, nỗ lực phục vụ nhân dân.
Các cán bộ chiến sĩ đã nhận được sự giúp đỡ.
Tin tưởng và đồng thuận từ chính quyền địa phương.
Cũng như quần chúng nhân dân.
Sau đây sẽ là ghi nhận tại tỉnh Bắc Ninh. Các đồng chí đã nhanh chóng tiếp cận vào các cái hội nghị và cung cấp thông tin danh sách.
Là bà con phản ánh về cái tình hình trật tự an toàn xã hội nổi lên ở địa bàn là cái gì để chúng tôi là lấy đấy làm căn cứ để đề ra cái kế hoạch giải quyết.
Nhưng cũng rất may mắn là địa bàn Phù Chẩn.
Thì khi chúng tôi xuống thì được Đảng ủy, Ủy ban.
Cũng như lãnh đạo công an thị xã và bà con nhân dân hết sức ủng hộ.
Vậy là cũng rất thuận lợi cho chúng tôi.
Có thể nói rằng là cái kỳ vọng và mong mỏi của chính quyền.
Cũng như nhân dân thì cũng là những cái kỳ vọng mong mỏi rất chính đáng.
Và lực lượng công an xã cũng đã cảm thấy cái trách nhiệm nặng nề của mình.
Và cũng là một cái đặt lên cái vai và các đồng chí đều ý thức được.
Là phải phục vụ dân là chính và giữ vững cái ổn định địa bàn.
Và các đồng chí cũng đã có những cái bước tay bắt tay ngay vào công việc.
Mở các hồ sơ chuyên đề cũng như là bước đầu.
Đã giải quyết được một số vấn đề phức tạp về an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện công an xã chính quy đã đồng loạt được bố trí triển khai.
Tại năm xã của thị xã Tử Sơn.
Để có thể tạo điều kiện cho các cán bộ chiến sĩ.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Được giao, lãnh đạo công an địa phương đã yêu cầu.
Sắp xếp đội ngũ cán bộ này có thời gian tiếp cận, công tác để tìm hiểu.
Nắm bắt tâm tư nguyện vọng của quần chúng nhân dân.
Trước khi chính thức tăng cường về xã.
Nhiệm vụ đặt ra không chỉ là giải quyết rứt điểm các vấn đề phát sinh.
Ngay từ cơ sở mà phải làm tốt công tác phòng ngừa nghiệp vụ.
Và là hạt nhân tạo được sự đồng thuận, gắn kết giữa quần chúng nhân dân.
Với lực lượng công an.